Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp thì việc siết chặt điều kiện kinh doanh mang tính định lượng sẽ khiến các doanh nghiệp vừa và nhỏ khó có cơ hội phát triển.
Và trước khi cùng quý vị và các bạn tìm hiểu sâu hơn, như thường lệ chúng ta hãy cùng điểm lại những tin tức pháp luật trong tuần qua.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về.
Phòng chống tham nhũng để thảo luận, cho ý kiến về kết quả thực hiện kết luận cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo ngày 18 tháng 4 năm 2000.
Và một số nhiệm vụ trọng tâm về công tác phòng chống tham nhũng thời gian tới.
Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất chủ trương đưa 6 vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp ra xét xử sơ thẩm từ nay đến quý 1 năm 2017.
Cụ thể, vụ án thiếu trách nhiệm, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty in thương mại và dịch vụ Agribank.
Vụ án đưa nhận hối lộ, lợi dụng chức quyền, quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Tổng công ty Xây dựng Đường thủy Việt Nam.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần dệt Quế Võ và chi nhánh Quỹ hỗ trợ phát triển Bắc Ninh.
Vụ án tham ô tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Viễn Dương Vinashin.
Vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cho vay lãi nặng xảy ra tại phòng giao dịch Điện Biên Phủ, Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh tp Hồ Chí Minh.
Phần nội dung bị Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao hủy để điều tra lại về hành vi chiếm đoạt 1.085 tỷ của 5 công ty.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, ra xét xử sơ thẩm.
Mới đây, tại phường Phùng Chí Kiên, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Bắc Kạn đã tổ chức xin lỗi công khai bà Phạm Thị Lan.
Người bị truy tố oan sai trước đó.
Theo hồ sơ tố tụng, ngày 24 tháng 12 năm 2013, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bắc Kạn, nay là công an thành phố Bắc Kạn.
Triệt phá vụ án đánh bạc dưới hình thức chơi số đề với 21 đối tượng tham gia.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố hình sự về tội đánh bạc.
Và ra quyết định khởi tố bị can đối với 21 người, trong đó có bà Phạm Thị Lan.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra cho rằng hành vi của bà Lan đã đủ yếu tố cấu thành tội danh đánh bạc.
Và đề nghị Viện Kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Tháng 12 năm 2014, bà Phạm Thị Lam bị Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Bắc Kạn truy tố trước tòa án cung cấp để xét xử về tội danh đánh bạc.
Tuy nhiên, trong quá trình xét xử, nhận thấy nội dung vụ án còn nhiều điểm chưa sáng tỏ, cần điều tra làm rõ thêm.
Nên Tòa án Nhân dân tp Bắc Kạn đã trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung.
Qua quá trình điều tra, thấy không đủ bằng chứng trực tiếp chứng minh bà Lan có hành vi phạm tội.
Xét thấy chưa đủ cơ sở vững chắc để truy tố đối với bà Phạm Thị Lan.
Nên Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Kạn đã ra quyết định đình chỉ bị can.
Trong buổi xin lỗi công khai vì đã gây oan sai cho bà Phạm Thị Lan.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Kạn đã đưa ra lời xin lỗi, cải chính công khai đối với bà Phạm Thị Lan.
Đồng thời cho biết cán bộ liên quan đến vụ việc đã bị xử lý kỷ luật.
Do bị truy tố oan, cuộc sống của cá nhân bà Lan và gia đình bị ảnh hưởng nghiêm trọng về cả vật chất và tinh thần.
Bà Phạm Thị Lan đã làm đơn yêu cầu bồi thường số tiền hơn 2 tỷ 800 triệu đồng.
Về tổn thất tinh thần, danh dự, vật chất và công việc kinh doanh của gia đình.
Để đối phó với loại tội phạm mua bán người, những năm qua, Bộ đội Biên phòng Lai Châu đã tăng cường.
Đổi mới và nâng cao chất lượng công tác vận động quần chúng tới từng đơn vị.
Làm cho quần chúng nhân dân thấy rõ phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm mua bán người.
Giúp mọi gia đình chủ động phòng ngừa đấu tranh.
Đặc biệt, biên phòng Lai Châu đã đưa cán bộ tăng cường giữ chức danh chủ chốt trong các xã.
Bản để trực tiếp nắm địa bàn, tham mưu chính trị cơ sở.
Chủ trương ấy đã đem lại hiệu quả thiết thực trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Củng cố lòng tin của nhân dân với Đảng, nhà nước.
Theo thống kê, từ năm 2011 đến nay, qua các biện pháp nghiệp vụ.
Bộ đội Biên phòng Lai Châu đã phát hiện, khởi tố 19 vụ trên 28 đối tượng.
Phối hợp với công an khám phá 26 vụ với trên 35 đối tượng, giải cứu trên 38 nạn nhân.
Dự báo thời gian tới, hoạt động tội phạm mua bán người tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Bộ đội biên phòng Lai Châu tiếp tục đổi mới các hoạt động tuyên truyền, vận động.
Không chỉ nhân dân khu vực biên giới mà còn cả ở nội địa.
Với hình thức tuyên truyền đa dạng và phong phú để người dân nâng cao cảnh giác, tích cực phòng chống tội phạm.
Nghị định 19/2016 về kinh doanh khí có hiệu lực từ tháng 5 đến nay nhằm đưa hoạt động này vào quy củ.
Tránh gian lận gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện bắt đầu phát sinh những điểm bất cập.
Nhiều ý kiến cho rằng một số quy định điều kiện kinh doanh đang khiến cho doanh nghiệp khó khăn.
Ngày càng thu hẹp quy mô.
Đặc biệt là đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Theo Nghị định 19/2016, điều kiện để thương nhân phân phối khí là phải có các bồn chứa với tổng sức chứa tối thiểu 300 mét khối.
Có số lượng bình loại 12 kg đủ điều kiện lưu thông là 100.000 chiếc.
Với tổng dung tích chứa tối thiểu hơn 2,6 triệu lít.
Phải có trạm nạp ga vào bình thuộc sở hữu của thương nhân.
Có tối thiểu 20 tổng đại lý hoặc đại lý kinh doanh ga.
Với những điều kiện như vậy, nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ vùng sâu vùng xa.
Đều phản ánh là không hợp lý và thiếu thực tế.
Theo các doanh nghiệp, chưa đầy 6 năm mà đã có hai nghị định khiến cho doanh nghiệp rất khó nắm bắt để thực hiện.
Bên cạnh đó, các điều kiện kinh doanh tại Nghị định 19 này sẽ loại bỏ các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mới tham gia vào thị trường và thiếu phù hợp với thực tiễn.
Việc đặt ra những yêu cầu như.
Nghị định 19/2016 là trái với quy định tại Luật Đầu tư năm 2014 về ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Đồng thời, nó cũng trái với quy định tại Điều 7 Luật Doanh nghiệp năm 2013.
Về quyền của doanh nghiệp được tự chủ kinh doanh và lựa chọn hình thức tổ chức kinh doanh.
Ngay cả thủ tục cấp giấy chứng nhận làm tổng đại lý kinh doanh ga cũng lẩn quẩn, mâu thuẫn, đánh đố doanh nghiệp.
Góc độ pháp lý thì có thể nói rằng cái nghị định đấy là nó trái với lại cái tinh thần tự do kinh doanh của hiến pháp, của luật đầu tư.
Nó hạn chế, nó ngăn cản những.
Doanh nghiệp nhỏ vừa, những doanh nghiệp khởi nghiệp gia nhập thị trường.
Vì nó đặt ra cái điều kiện về quy mô nó quá lớn.
Và quan trọng là nó không có cái cơ sở pháp lý, nó không có cái cơ sở thực tiễn.
Cái lớn cái nhỏ nó không đồng nghĩa với việc là hiệu quả, là an toàn, là tốt hay không tốt.
Vấn đề là các doanh nghiệp đều phải đạt được những chỉ tiêu như nhau.
Về yêu cầu về phòng cháy chữa cháy đối với bình ga, về chất lượng, về bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng.
Và tất cả những quy định khác của pháp luật.
Thế còn nếu như mà anh lớn thì anh sẽ có cái điều kiện kinh doanh tốt hơn.
Thì đấy là do câu chuyện của thị trường, do bản thân doanh nghiệp quyết định.
Chứ còn chính sách của nhà nước, của pháp luật thì phải tạo cơ hội bình đẳng tất cả các doanh nghiệp như nhau.
Cứ không thống nhất được với nhau, vẫn cứ muốn áp đặt một quy mô.
Thì cần một cái quy mô tối thiểu để những cái doanh nghiệp bình thường đang hoạt động vẫn tồn tại.
Những người khởi nghiệp vẫn dễ dàng có thể gia nhập thị trường.
Thì nó mới khuyến khích cái sự cạnh tranh, khuyến khích cái chất lượng phục vụ và giá cả.
Nó mới hạ. Thế còn nếu như mà tốt nhất mà sòng phẳng ra.
Thì chúng ta bỏ hẳn tất cả những điều kiện về quy mô kinh doanh.
Những cái điều kiện về chất lượng, về tiêu chuẩn kỹ thuật, về an toàn.
Thì chúng ta phải đề cao và tăng cường những cái hậu kiểm, những cái giám sát, những cái xử phạt.
Theo các doanh nghiệp, Bộ Công Thương nên sửa đổi nghị định.
Theo hướng bỏ điều kiện tổng đại lý kinh doanh ga.
Điều kiện chỉ được ký hợp đồng làm đại lý cho một tổng đại lý.
Hoặc ba thương nhân kinh doanh ga đầu mối đối với đại lý kinh doanh ga.
Thực tế, đối với các doanh nghiệp có quy mô lớn.
Việc mở rộng thêm khí CNG và LNG cũng như quy định rõ.
Về các điều kiện liên quan đến yêu cầu kỹ thuật quy mô tại nghị định.
Đã tạo thị trường mở cho các doanh nghiệp đầu tư hợp tác.
Kinh doanh khí là kinh doanh có điều kiện liên quan đến an toàn cháy nổ.
Vì thế, hành lang pháp lý đầy đủ sẽ giúp doanh nghiệp có căn cứ rõ ràng.
Để qua đó xây dựng đề án đầu tư xây dựng cho các khu đô thị. Tuy nhiên.
Một trong những vấn đề đang tồn tại hiện nay của các doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này.
Đó là câu chuyện không mới, câu chuyện quy hoạch.
Theo Nghị định 19, để lập các trạm cấp khí ga phải đáp ứng các điều kiện.
Trong đó có điều kiện, đó là phải phù hợp với quy hoạch.
và được cấp có thẩm quyền phê duyệt cho phép đầu tư xây dựng.
Tuy nhiên, điều đáng nói đó là tính đến thời điểm này.
Hà Nội cũng như đa số các tỉnh thành khác đều chưa hề có quy hoạch.
Đã được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Trong các cái dự án đầu tư nói chung.
Các hệ thống điểm trạm cấp ga thì cần phải phù hợp với quy hoạch chung.
Về điểm cấp khí tại thành phố.
Thế thì cái quy hoạch hệ thống khí đốt thành phố thì hiện nay chúng ta chưa có.
Cho nên là khi các dự án đơn lẻ làm, chúng tôi làm thì là.
Vì không có quy hoạch to đấy cho nên là khi các dự án đơn lẻ là nó bị vướng.
Và các dự án, các chủ đầu tư thì phải tiếp cận trên cơ sở từng dự án đơn lẻ.
Và phải biện minh được cái tính phù hợp.
Với quy hoạch của thành phố, quy hoạch xây dựng.
Và phù hợp với cả những cái điều kiện về an toàn kỹ thuật thì để phê duyệt được dự án.
Qua đây thì cũng xin được trao đổi và cũng mong muốn là.
Bộ Công Thương cũng như Sở Công Thương các ngành các cấp.
Là trong quá trình mà xây dựng các quy hoạch hệ thống trạm cung cấp.
Cũng như là quy hoạch xây dựng phát triển thành phố.
Thì làm sao mà có sự phối kết hợp để đồng bộ.
Được cái quy hoạch hệ thống trạm cấp khí đô thị.
Với các cái vấn đề quy hoạch phát triển xây dựng.
Hiện nay, các doanh nghiệp cấp khí ga đô thị đều chủ yếu làm theo các quy hoạch của các dự án đơn lẻ.
Và phải tự chứng minh tính khả thi, an toàn kỹ thuật và nhiều tiêu chuẩn khác.
Vì thế dễ bị vướng trong quá trình thực hiện.
Kinh doanh ga là ngành nghề có điều kiện liên quan đến an ninh năng lượng, an toàn tính mạng con người.
Do vậy, theo Bộ Công Thương, dù là kinh tế thị trường nhưng vẫn cần có thiết chế để quản lý.
Với những quy định hiện đang bộc lộ của Nghị định 19 Bộ Công Thương.
Sẽ rà soát, xem xét và sửa cho phù hợp với thực tế.
Để các doanh nghiệp vừa và nhỏ, các doanh nghiệp khởi nghiệp có thể tham gia vào lĩnh vực còn nhiều tiềm năng này.
Tuy đã được quy định trong luật việc làm có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 và nhiều văn bản hướng dẫn thi hành.
Nhưng hiện vẫn chưa có nhiều người nắm rõ quy định cơ bản của chính sách này như ai bắt buộc tham gia.
Thời hạn tham gia và mức tính bảo hiểm thất nghiệp.
Đối tượng bắt buộc tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Người lao động phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp khi làm việc theo hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc gồm có.
Hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc không xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc xác định thời hạn.
Hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng.
Trong trường hợp người lao động giao kết và đang thực hiện nhiều hợp đồng lao động quy định tại khoản này.
Thì người lao động và người sử dụng lao động của hợp đồng lao động giao kết đầu tiên có trách nhiệm tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thời hạn nhận bảo hiểm thất nghiệp.
Trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Người lao động chưa có việc làm và có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp phải trực tiếp nộp một bộ hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Tại trung tâm dịch vụ việc làm tại địa phương nơi người lao động muốn nhận trợ cấp thất nghiệp.
Trong thời hạn 20 ngày kể từ ngày Trung tâm Dịch vụ Việc làm tiếp nhận đủ hồ sơ.
Cơ quan nhà nước có thẩm quyền ra quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp được tính theo số tháng đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Cứ đóng đủ 12 tháng đến đủ 36 tháng thì được hưởng 3 tháng trợ cấp thất nghiệp.
Sau đó, cứ đóng đủ thêm 12 tháng thì được hưởng thêm một tháng trợ cấp thất nghiệp, nhưng tối đa không quá 12 tháng.
Trong thời gian hưởng trợ cấp thất nghiệp, hàng tháng, người thất nghiệp phải đến thông báo với Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Nơi đang hưởng trợ cấp thất nghiệp để tìm kiếm việc làm, trừ các trường hợp người lao động ốm đau, thai sản, tai nạn.
Có giấy xác nhận của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh theo thẩm quyền.
Phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp ngay khi ký hợp đồng lao động một tháng.
Người sử dụng lao động phải nộp hồ sơ tham gia bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động trong thời hạn 30 ngày.
Kể từ ngày hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc của người lao động có hiệu lực.
Trường hợp người lao động có giao kết hợp đồng lao động theo mùa vụ hoặc theo một công việc nhất định có thời hạn.
Từ đủ 3 tháng đến dưới 12 tháng trước ngày 1 tháng 1 năm 2015 đang thực hiện hợp đồng.
Thì người sử dụng lao động phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp cho những lao động này nếu thời hạn kết thúc hợp đồng còn ít nhất 3 tháng trở lên.
Với những lao động nghỉ việc hưởng chế độ thai sản hoặc ốm đau từ 14 ngày trở lên.
Chỉ hưởng trợ cấp bảo hiểm xã hội mà không hưởng lương tháng.
Đang tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc đã giao kết.
Thì không phải tham gia bảo hiểm thất nghiệp trong thời gian nghỉ này.
Để bảo đảm quyền lợi, tránh trường hợp được hưởng mà không biết.
Đặc biệt là những người lao động thuộc đối tượng hưởng chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Tìm hiểu pháp luật cũng đã hết.